Khi mẹ ông mất năm 14 tuổi, ông bỏ học theo cha đến Tô Châu và Hàng Châu làm ăn.
Nhưng với bản tính ham học hỏi, không quan tâm đến kinh doanh, được sự đồng ý của cha mình, ông đến Từ Hy, Chiết Giang để học.
La Quán Trung rất có tài văn chương, giỏi về từ khúc, câu đối, lại viết cả các loại kịch, nhưng nổi tiếng nhất là về tiểu thuyết.
Xuất thân từ một gia đình quý tộc, La Quán Trung nuôi chí phò vua giúp nước.
Song lúc đó, triều đình nhà Nguyên đang suy tàn.
Nên ông bỏ đi chu du, từ đó có biệt hiệu là Hồ Hải Tản Nhân.
Tương truyền ông từng tham gia cuộc khởi nghĩa chống nhà Nguyên của Trương Sĩ Thành vào năm 1300.
Sang năm sau, dưới sự gợi ý của ông, Trương Sĩ Thanh đã đánh bại cuộc tấn công của Chu Nguyên Chương.
Cùng năm đó, do em trai bị quân Nguyên đánh bại và bắt sống, Trương Sĩ Thành phải đầu hàng.
Điều này khiến cho La Quán Trung bị đả kích rất lớn.
Sau khi nhà Nguyên sụp đổ, Trương Sĩ Thanh lại tỏ ra ham vui, lơ là việc.
Đại sự. Đến năm 1363, Trương Sĩ Thành nhìn thấy sự suy tàn của quân Mông Cổ và lên làm vua một lần nữa.
Nhiều phụ tá trong đó có La Quán Trung đề nghị hoãn việc lên ngôi vua nhưng đều bị Trương Sĩ Thành gạt ngoài tai.
Thất vọng, La Quán Trung trở về quê hương.
Trên đường đi vì hay tin cha đã qua đời và mẹ kế tái hôn.
Nên ông không về nữa, tiếp tục cuộc sống phiêu bạc, trở thành người đứng giữa trong cuộc chiến tranh giữa người Hán và Mông Cổ.
mỗi cuộc chiến tranh giữa người hán và mông cổ
Với Thi Nại Am.
Hai cây đại thụ của nền văn học Trung Hoa là La Quán Trung và Thi Nại Am đã có cơ hội gặp gỡ nhau.
Nhưng vai vế thế nào thì đến nay không ai rõ.
Theo một truyền thuyết, được hơn 2 năm làm quan.
Thì Nại Am từ quan về quê nhà Tô Châu.
Chuyên tâm sáng tác văn thơ và mở trường dạy học, trở thành danh sư ở trong vùng.
Trong đám đệ tử có cậu thiếu niên con một thương nhân gốc Thái Nguyên.
Sau này trở thành một nhà văn kiệt xuất.
Người đó chính là La Quán Trung.
Một thuyết khác lại cho rằng.
Sau khi bỏ Trương Sĩ Thành để bôn ba khắp nơi.
Tại Trương Gia Cảng, thành phố Tô Châu, tỉnh Giang Tô.
La Quán Trung đã gặp Thi Nại Am đúng lúc ông đang viết Thủy Hử.
Hai tư tưởng lớn gặp nhau, Thi Nại Am đã trở thành thầy của La Quán Trung.
Và kể từ đó, cả hai cùng nhau bắt tay viết nên hai cuốn.
Tam Quốc Diễn Nghĩa và Thủy Hử.
Chính La Quán Trung là người đã đặt cái tên Thụy Hữ.
Do thấy cái tên cũ, Giang Hồ Hào Khách Truyện.
Chưa thể lột tả hết tính chất của tác phẩm.
Ngoài ra hậu thủy hử hay tục thủy hử.
Phần kế tiếp truyện Thủy Hử được cho là sáng tác bởi La Quán Trung.
Căn nguyên của việc ra đời tục thủy hử.
Thực ra có liên hệ mật thiết tới hoàn cảnh của Thi Nại Am.
Sau khi tác phẩm Thủy Hử của ông được lưu truyền.
Và phổ biến rộng rãi trong dân gian.
tương truyền rằng khoảng giữa năm một nghìn ba trăm sáu mươi tám
Một bản sao của Thủy Hử.
đã đến tay Minh Thái Tổ Chu Nguyên Chương.
Thời điểm đó vừa lập ra nhà Minh.
Đọc qua Thủy Hử, vua nổi trận lôi đình.
Phái Cẩm Y vệ tới đến bắt Thi Nại Am tống vào lao.
Chờ ngày xét xử.
Lúc ấy Lưu Bá Ôn, đồng khoa tiến sĩ với Thi Nại Am.
Biết chuyện mới tới nhà lao để thăm bạn.
Thi Nại Am ngỏ lời xin giúp.
Lưu Bá Ôn khi đó mới khuyên rằng.
Huynh vì sao vào đây thì sẽ thoát khỏi đây cũng bằng cách đó.
Trước câu nói đầy ẩn ý của Lưu.
Bá Ôn, Thi Nại Am hiểu ra.
Bèn nhờ Lưu dâng biểu tâu với hoàng đế rằng.
Ông sẽ viết tiếp Thủy Hử.
Như cách để khẳng định.
Mình không có tư tưởng phản loạn với triều Minh.
Minh Thái Tổ chấp thuận.
Ra chỉ yêu cầu Thi Nại Am viết phần sau của Thủy Hử.
Theo hướng nghĩa quân Lương Sơn quy thuận triều đình.
Thi Nại Am sau đó.
Nhờ người cho gọi học trò La Quán Trung tới nhà lao cùng bàn bạc.
Hai người thống nhất ý tưởng viết Tục Thủy Hử.
Kể việc thất bại của quân Tống Giang.
Người viết Tục Thủy Hử hoàn toàn là La Quán Trung.
Bởi khi đó Thi Nại Am tuổi già sức yếu.
Lại mang tâm bệnh.
Gần một năm trời.
Tục Thủy Hử mới hoàn tất.
Trình lên cho Chu Nguyên Chương.
Do được viết bởi La Quán Trung.
Vốn là người có tư tưởng bảo hoàng.
Đề cao Hán tộc.
Lại thêm sức ép từ triều đình nhà Minh.
Cho nên cái thần của tục thủy hử.
Đương nhiên khác hoàn toàn.
So với 70 hồi đầu thủy hử của Thi Nại Am.
Hài lòng với cái kết của Thủy Hử Truyện.
Minh Thái Tổ ra lệnh phóng thích Thi Nại Am.
giữa năm một nghìn ba trăm sáu mươi chín
Vài tháng sau khi tại ngoại.
Thi Nại Am qua đời năm 1700.
Sau khi Thi Nại Am mất.
La Quán Trung tập trung chỉnh lý lại Thủy Hử Truyện.
Ông đã đưa tác phẩm.
Đến trung tâm in ấn thời bấy giờ.
Ở Phúc Kiến.
Nhưng không nhà in nào dám nhận in.
phải tới năm một nghìn năm trăm hai mươi
Con cháu họ Thi mới công bố được Thủy Hử Truyện.
Bằng bản in chính thức đầu tiên.
Tam Quốc Diễn Nghĩa.
Hành trình hoàn thiện tuyệt phẩm văn học.
Tam Quốc Diễn Nghĩa.
Tên nguyên tác là.
Tam Quốc Chí Thông Tục Diễn Nghĩa.
Là một tiểu thuyết lịch sử Trung Quốc.
Được La Quán Trung viết vào thế kỷ 14.
Kể về thời kỳ hỗn loạn Tam Quốc.
Theo phương pháp.
Thực Ba Hư.
Bảy phần thực, 3 phần là hư cấu.
Tiểu thuyết này được xem là.
Một trong bốn tác phẩm cổ điển hay nhất.
Của văn học Trung Quốc.
Tam Quốc Diễn Nghĩa.
Về phương diện biên soạn.
Chủ yếu là công lao của La Quán Trung.
Nhưng thực ra, bộ tiểu thuyết này.
Trước sau đã trải qua một quá trình.
Tập thể sáng tác lâu dài.
Của rất nhiều người.
Trước La Quán Trung, từ câu chuyện Tam Quốc.
Đã lưu hành rộng rãi trong dân gian truyền miệng.
Các nghệ nhân kể chuyện.
Các nhà văn học nghệ thuật viết kịch, diễn kịch.
Đều không ngừng sáng tạo.
Làm cho những tình tiết câu chuyện.
Và hình tượng các nhân vật phong phú thêm.
La Quán Trung viết bộ.
Tam Quốc Chí thông tục diễn nghĩa.
Dựa trên cơ sở sáng tác tập thể.
Rất hùng hậu đó của nhân dân quần chúng.
Dĩ nhiên trong khi viết.
Ông có tham khảo những bản ghi chép.
Của các nhà viết sử và các nhà văn khác.
Như Tam Quốc Chí của Trần Thọ.
Tam Quốc Chí Chú của Bùi Tùng Chi.
Nhưng quan trọng hơn là phần.
Thể nghiệm cuộc sống phong phú của bản thân ông.
Và tài năng văn học kiệt xuất của ông.
Truyện Tam Quốc.
Của La Quán Trung so với bản.
Truyện kể của đời nhà Nguyên.
Đã lược bớt một số phần mê tín, nhân quả báo ứng.
Và những tình tiết quá ư.
Hoang đường. Ông cũng viết thêm.
Làm nội dung truyện phong phú thêm rất nhiều.
Tô vẽ tính cách và hình tượng nhân vật.
Cho sâu sắc, đậm nét hơn.
Đồng thời nâng cao ngôn ngữ đến mức nghệ thuật.
Làm nổi bật một cách rõ ràng.
Và mãnh liệt tính nhân dân.
Yêu Lưu Bị, ghét Tào Tháo.
Hướng về nước Thục chống lại nước Ngụy.
Đầu đời Thanh.
Hai cha con Mao Luân, Mao Tôn Cương.
Người Tràng Châu, tỉnh Giang Tô.
Lại bắt đầu tu đính truyện Tam Quốc.
Công việc tu đính này hoàn thành.
Vào khoảng năm Khang Hy thứ 18.
Mao Tôn Cương đã gia công thêm bớt.
Những chi tiết nhỏ, sắp xếp lại.
Các hồi mục, sửa chữa lại câu.
Lời trùng hoặc những chỗ chưa thỏa đáng.
Ông đã tước bỏ rất nhiều chương tấu.
Những bài bình luận thay đổi.
Một số câu thơ lẫn lộn văn kể.
Với văn vần và thêm vào đó.
Những lời bàn, dồn 240 tiết.
Thành 120 hồi, đặt cho.
Bộ Tam Quốc cái tên cuốn sách.
Đệ nhất tài tử. Từ đó.
Bản của Mao Tôn Cương thay bản của La Quán Trung.
Tiếp tục được lưu truyền rộng rãi.
Nhà xuất bản Nhân dân Văn học Bắc Kinh.
Đã chỉnh lý lại bằng cách dựa vào.
Bản của Mao Tôn Cương.
Có đối chiếu với bản của La Quán Trung.
Nhưng nói chung vẫn giữ nguyên bộ mặt.
Của bản Mao Tôn Cương.
Còn những tên lịch sử đặc biệt như tên người.
Tên đất, tên chế độ.
Nếu cả hai bản trên đều sai.
Thì hiệu đính lại theo sử sách.
Các lần in sao hầu hết đều lấy theo bản in này.
Một trong tứ đại kỳ thư Trung Hoa.
lịch sử trung quốc
lịch sử trung quốc
Trung Quốc đã từng xuất hiện rất nhiều thời loạn thế.
Chẳng hạn như Xuân Thu Chiến Quốc.
Hán Sở Tranh Hùng, Tam Quốc.
Nam Bắc Triều, Ngũ Đại Thập Quốc.
Nhưng nếu nói về độ nổi tiếng.
Và phổ biến nhất, các nhân vật được biết tới.
Nhiều nhất thì không có thời đại nào.
Có thể vượt qua được Tam Quốc.
Sở dĩ có điều đó là do thành công.
Và ấn tượng mà cuốn tiểu thuyết.
Tam Quốc Diễn Nghĩa mang lại.
Tam Quốc Diễn Nghĩa có thể nói.
Chính là nhật nguyệt treo cao trong kho tàng.
Văn học Trung Quốc được xếp trong.
Tứ đại danh tác của Trung Hoa.
La Quán Trung đã nói rõ chủ đề ngay từ.
Tên tác phẩm, ông dùng lịch sử.
Của ba quốc gia thời Tam Quốc.
Để diễn giải về nghĩa của con người.
Lấy đó làm chủ đề chính.
Tam Quốc Diễn Nghĩa bao hàm ý nghĩa cao siêu.
Của tiêu chuẩn đạo đức, luân lý.
Truyền thống Trung Hoa. Ngoài ra còn có.
Đạo lý, nhân quả báo ứng.
Thuận theo tự nhiên, người tính không bằng.
Trời tính. Tác phẩm.
Không chỉ là tiểu thuyết đơn thuần.
Mà còn ẩn chứa những bài học răn dạy.
Về đạo đức, những tấm gương được mọi người.
Tôn kính thông qua những câu chuyện.
Lịch sử. Nó là câu chuyện.
Gần 100 năm, sự việc nhiều.
Nhưng không rối do ngòi bút có.
Khuynh hướng rõ ràng của La Quán Trung.
Tác giả đứng về phía Thục Hán.
Lên án Tào Ngụy.
Còn Tôn Ngô chỉ là lực lượng trung gian.
Nhà Thục Hán là sự kết tinh.
Nguyện vọng của quần chúng nhân dân về.
Một vị vua xuất thân hàng vi, biết.
Thấu hiểu nỗi khổ và yêu thương quý trọng.
Nhân dân, một triều đình thực hiện nhân chính.
Một xã hội giàu đạo đức.
Với những tấm gương tôi trung vợ tiết.
Một đất nước thống nhất và hòa bình.
Những nhân vật của Thục Hán.
Như hoàng đế Lưu Bị.
Với tư tưởng trọng nhân hòa, lấy dân.
Làm gốc, Gia Cát Lượng suốt đời.
Phò tá cho triều đình với tấm lòng.
Cúc cung tận tụy đến chết mới thôi.
Quang Vũ, Trương Phi, Triệu Vân.
Khương Duy, võ nghệ xuất chúng.
Lại tận trung vì nước, bao phen.
Xả thân để bảo vệ cơ nghiệp nhà Hán.
Cam phu nhân thấu hiểu đạo lý.
Mi phu nhân sẵn lòng hy sinh tính mạng.
Để cứu dòng dõi Lưu Bị.
Mỗi nhân vật chính đều được khắc họa.
Với chính khí lẫm liệt.
Đặc biệt, tác phẩm ra đời khi.
Nhà Nguyên của ngoại tộc Mông Cổ.
Đang thống trị Trung Hoa, tư tưởng.
Ủng Lưu, phản Tào còn thể hiện.
Khát vọng của nhân dân về một vị vua.
Kế thừa dòng máu người Hán.
Đánh đuổi triều đình ngoại tộc để giành lại.
Giang sơn cho dân tộc Hán.
Có thể nói Tam Quốc Diễn Nghĩa.
Là một kho báu về thế giới quan.
Nhân sinh quan, quan niệm giá trị.
Và thẩm mỹ của quần chúng nhân dân.
Đây chính là nguyên nhân cơ bản.
Khiến nó được yêu thích qua nhiều thế kỷ.
Tam Quốc Diễn Nghĩa.
Là tiểu thuyết sử thi.
Nên giọng điệu chủ yếu là ca ngợi.
Hay châm biếm hài hước để phê phán.
Tác phẩm khoa trương những chiến tích.
Để ca ngợi các anh hùng hảo hán.
Cường điệu, những khó khăn hiểm trở.
Để thử thách tài năng võ nghệ của các anh hùng.
Các nhân vật luôn có vóc dáng.
Khác người, những hành động phi thường.
Và tâm hồn họ cũng cao thượng hơn hẳn.
So với người thường.
Ngôn ngữ của Tam Quốc Diễn Nghĩa.
Là sự kết hợp giữa văn ngôn.
Và bạch thoại, sử dụng được ngôn từ.
Thông dụng trong nhân dân.
Tạo cho tác phẩm một vẻ đẹp hấp dẫn.
Vừa bác học, vừa dân giả.
Đáng tiếc trong khi Tam Quốc Diễn Nghĩa.
Được lớp lớp người dân Trung Hoa.
Cũng như toàn thế giới dày công nghiên cứu.
Thì chính tác giả của nó La Quán Trung.
Lại bị quên lãng suốt 3-4 thế kỷ.
Để đến nay.
Dù đã cố công lục tìm.
Nhưng đời tư của ông vẫn như một màn sương mờ ảo.
Mà ánh sáng không bao giờ rọi qua.
Ông mất khi nào đến nay cũng không ai rõ.
Ngay đến cả.
Mộ phần của ông ở đâu cũng không thể đoán định được.
Hiện tại đền thờ tổ tiên.
Của dòng họ La.
Tại số 24 đường Nam Cốc Liên.
Thôn Hà Loan, huyện Kỳ.
Thị trấn Tấn Trung, tỉnh Sơn Tây.
Là đền thờ chính của ông.